Kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh cuối ngày của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay thứ ba ngày bốn tháng 10 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp ông Michel Michalak, Phó Chủ tịch cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
Hay được gọi tắt là USABC và đoàn các công ty thành viên hội đồng.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá.
Thời gian qua, hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư đã và đang đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Trở thành trọng tâm, nền tảng, động lực phát triển cho quan hệ chung hai nước.
Hoa Kỳ tiếp tục là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Trong khi Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Hoa Kỳ tại Đông Nam Á.
Lớn thứ 9 trên thế giới.
Đây là những con số rất ấn tượng, thể hiện quy mô, tầm mức cũng như dư địa.
Để phát triển hơn nữa quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước trong thời gian tới.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định chủ trương nhất quán của chính phủ Việt Nam.
Là đảm bảo sự ổn định cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có doanh nghiệp Hoa Kỳ vào đầu tư lâu dài tại Việt Nam.
Trên cơ sở đảm bảo lợi ích hai bên.
Thay mặt Hội đồng USABC.
Ông Michel Michalak cảm ơn lãnh đạo Bộ Công an đã dành thời gian tiếp đoàn.
USABC tái khẳng định thời gian qua, quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ.
Đặc biệt trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Đã đạt được những thành tựu lớn.
Nhiều doanh nghiệp, tập đoàn lớn Hoa Kỳ hiện đang đầu tư, kinh doanh tại Việt Nam.
Trong thời gian tới, USABC sẽ tiếp tục phát huy vai trò là cầu nối giữa chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Đề xuất những sáng kiến thiết thực, hiệu quả.
Để thúc đẩy hơn nữa quan hệ kinh tế.
Thương mại đầu tư Việt Nam Hoa Kỳ.
Tại buổi làm việc, đại diện các doanh nghiệp thuộc USABC đã trao đổi đề nghị Bộ Công an một số nội dung.
Về các lĩnh vực hợp tác về kinh tế số, chuyển đổi số, an ninh mạng, cơ chế phối hợp với Bộ Công an Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngày 4 tháng 10 năm 1961, ngày 4 tháng 10 năm 2022.
Và 21 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
ngày bốn tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai
2001, ngày bốn tháng 10 năm 2022.
Nhằm giới thiệu tôn vinh những cống hiến đóng góp của lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời, tuyên truyền giáo dục góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm và bổ sung kiến thức kỹ năng phòng chống cháy nổ.
Đối với cộng đồng dân cư, nhất là học sinh, sinh viên.
Vào sáng ngày hôm nay, mùng 4 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ khai mạc trưng bày.
Giới thiệu chuyên đề Hành trang đương đầu giặc lửa.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ khai mạc.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh.
Trải qua 61 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Là lực lượng chủ công nòng cốt trên mặt trận chống giặc lửa.
Qua các thời kỳ, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã không ngừng lớn mạnh.
Khắc phục mọi khó khăn, lập nhiều chiến công, góp phần quan trọng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phong trào toàn dân phòng cháy và chữa cháy.
Gắn với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày càng phát triển mạnh mẽ, sâu rộng.
Từng bước phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Đối với nhiệm vụ đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, nhiều cán bộ, chiến sĩ đã anh dũng hy sinh.
Để bảo vệ tính mạng, tài sản của nhà nước và nhân dân.
Hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Xả thân quên mình, không ngại nguy hiểm.
Để cứu người, cứu tài sản được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận.
Biểu dương, đánh giá cao, góp phần tô thắm thêm truyền thống.
Vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng cũng khẳng định.
Những thành tựu trên chặng đường phát triển đất nước.
và cuộc sống bình yên của nhân dân.
Không thể được đảm bảo nếu không có sự an toàn cháy nổ.
Trưng bày chuyên đề Hành trang đương đầu giặc lửa.
Còn hướng tới mục tiêu nâng cao ý thức trách nhiệm.
Trong phòng chống cháy nổ đối với cộng đồng xã hội.
Chung tay cùng lực lượng công an nhân dân góp phần giữ cho.

Em cảm thấy là việc phòng cháy chữa cháy tưởng chừng như rất là khó khăn.
Nhưng mà lại vô cùng đơn giản ạ.
Khiến cho mình có những kỹ năng phòng cháy.
Trước những đám cháy lớn hoặc là đám cháy nhỏ trong gia đình.
Cũng như là giúp mọi người hiểu thêm về ngành phòng cháy chữa cháy.
Chuyên đề trưng bày Hành trang đương đầu giặc lửa.
Mở cửa phục vụ công chúng từ ngày bốn tháng 10 đến ngày 28 tháng 10.
Từ thứ ba đến chủ nhật tại Bảo tàng Công an Nhân dân.
Qua đó khắc họa rõ nét những dấu mốc trên chặng đường 61 năm.
Đầy vinh quang, những nỗ lực trên trận tuyến với giặc lửa.
Những lá thư cảm ơn, tình cảm chân quý từ người dân.
Đối với lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và cả những gian nan, thử thách và sự hy sinh.
Thưa quý vị, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Là một trong những hoạt động truyền thống và có ý nghĩa quan trọng.
Của lực lượng công an nhân dân.
Được Bộ Công an phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức.
Đã sẵn sàng cho kỳ liên hoan truyền hình phát thanh.
Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022.
Vào chiều ngày hôm nay mùng 4 tháng 10, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã tổ chức họp báo để thông tin chi tiết về sự kiện lần này.
Thiếu tướng Tiến sĩ Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chủ trì buổi họp báo.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân là đơn vị thường trực tổ chức liên hoan.
Cục đã chủ động tham mưu lãnh đạo Bộ Công an.
Ban hành quyết định về tổ chức Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 13 năm 2022 tại thành phố Cần Thơ.
Từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10 và thành lập ban tổ chức liên hoan.
Với tiêu chí chuyên nghiệp, hiệu quả, thân thiện.
Liên hoan dự kiến sẽ đón tiếp gần 800 đại biểu.
Là cán bộ chiến sĩ, phóng viên, biên tập viên, người dẫn chương trình.
Trong và ngoài lực lượng công an nhân dân trên cả nước.
Liên hoan lần này là một cái dịp để các cái đoàn công an các đơn vị địa phương.
Các cái đơn vị báo chí tập hợp về đấy có cơ hội giao lưu học hỏi.
Và cũng qua đó thì lan truyền, lan tỏa cái hình ảnh.
Của một cái vùng đất miền Tây.
Sông nước rất là thân thiện, rất là mến khách.
Đối với người dân cả nước cũng như khách du lịch nước ngoài.
Thì qua đó, qua các hoạt động của liên hoan.
Tuyên truyền lực lượng công an, nhưng qua đó cũng góp phần lan tỏa.
Để cho cái du lịch rồi cái kinh tế xã hội của vùng miền Tây thêm phát triển.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Có nhiều nội dung thi bao gồm.
Tác phẩm báo chí về đề tài an ninh trật tự.
Tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt.
Chuyên mục An ninh trật tự phát trên đài phát thanh truyền hình địa phương.
Thì phát thanh viên, người dẫn chương trình.
Và các tác phẩm thuộc thể loại phát thanh về đề tài an ninh trật tự.
Ban tổ chức sẽ lựa chọn những tác phẩm xuất sắc nhất.
Để trao ba hạng mục giải thưởng.
Giải vàng, giải bạc và bằng khen.
Bên cạnh hoạt động tranh giải các tác phẩm báo chí.
Liên hoan lần này còn có nhiều hoạt động đặc biệt và ý nghĩa.
Như dâng hương tại đền thờ Vua Hùng.
Triển lãm ảnh của lực lượng báo chí công an nhân dân các kỳ liên hoan.
Hội thảo về sản xuất và phân phối các nội dung nghe nhìn.
Trong thời đại 4.
Với sự trình bày của các diễn giả hàng đầu.
Trong giới truyền thông và marketing công nghệ số.
Tới cái hội thảo này chúng tôi muốn nhấn mạnh đến việc là.
Dùng công nghệ số, trí tuệ nhân tạo vào sản xuất.
Và phân phối các nội dung nghe nhìn.
Thì cái hội thảo này chúng tôi đã mời đến.
Là những cái chuyên gia hàng đầu của.
Thuộc nhiều lĩnh vực.
Và trong đó thì quan trọng nhất là những cái người.
mà đã làm những cái chuyên gia hàng đầu
Nắm trong tay những cái kiến thức.
Nền tảng rất vững vàng.
Và có những kinh nghiệm thực chiến.
Lễ khai mạc Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 13 sẽ diễn ra vào 20 h ngày 12 tháng 10.
Lễ bế mạc vào 20 h ngày 16 tháng 10.
Tại hội trường lớn Đại học Cần Thơ.
Được tường thuật trực tiếp trên kênh truyền hình Công an Nhân dân.
INTV và Đài Phát thanh Truyền hình thành phố Cần Thơ.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an vừa ra thông báo.
Về việc ra các quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở đối với ba bị can.
Trong vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội.
Và các tỉnh thành phố.
Cụ thể như sau.
Ông Nguyễn Hồng Hà.
Sinh năm 1964.
Nguyên cán bộ Tổng lãnh sự quán Việt Nam.
Tại Osaka, Nhật Bản.
Về tội nhận hối lộ.
Quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự. 2.
Bà Nguyễn Lê Ngọc Anh.
Sinh năm 1988.
Nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Ông Hoàng Anh Kiếm.

1978, nghề nghiệp tự do.
Về tội đưa hối lộ.
quy định tại điều ba trăm năm mươi sáu
364 Bộ luật hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đã thực hiện tống đạt các quyết định.
Khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, khám xét chỗ ở.
Đối với bị can Nguyễn Lê Ngọc Anh.
Nguyễn Hồng Hà và Hoàng Anh Kiếm.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý nghiêm theo quy định.
Của pháp luật.
Liên quan đến vụ án vi phạm.
Quy định về đầu tư công trình xây dựng.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án đường giao thông.
Nối xã Duôi, huyện Nam Giang.
Với xã Lăng, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Bốn tháng đối với Phạm Văn Hải.
Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng.
Và Du lịch CIT.
Địa chỉ tại thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây là đối tượng thứ ba.
Liên quan đến vụ án bị khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Nam.
Đã bắt bị can để tạm giam đối với.
Thái Minh Hoàng, nguyên giám đốc.
Ban quản lý đầu tư xây dựng huyện Nam Giang.
Và Nguyễn Đình Tấn, giám đốc công ty cổ phần.
Tư vấn giám sát Bách Khoa.
Do vi phạm quy định về đầu tư công trình.
Xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án đường giao thông.
Nối xã Duôi với xã Lăng.
Trong quá trình thi công dự án này.
Thái Minh Hoàng, đại diện đơn vị chủ đầu tư.
Nguyễn Đình Tấn, đại diện đơn vị.
Tư vấn giám sát.
Và Phạm Văn Hải tiến hành nghiệm thu.
Không đúng với thi công thực tế.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 3,1 tỷ đồng.
Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép.
Chất ma túy và tàng trữ trái phép.
Vũ khí quân dụng, đối tượng Lê Văn Thanh.
Sinh năm 1975, trú tại xã Minh Thạnh.
Huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Đã bị công an huyện.
Dầu Tiếng tạm giữ để điều tra làm rõ.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Trước đó ngày 27 tháng 9.
Bất ngờ bắt giữ đối tượng Lê Văn Thanh.
Lực lượng công an thu giữ trong người Thanh.
Bốn túi ni lông chứa ma túy đá.
Một túi chứa hai viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thanh.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ 120 gam ma túy đá.
Bốn dụng cụ giống súng.
và 88 viên đạn.
Bước đầu Thanh khai nhận đã mua ma túy đá số lượng lớn.
Sau đó về chia nhỏ để bán lại kiếm lời.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Quang Ninh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Ở xã Lê Ninh, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Đã bị đội cảnh sát hình sự công an thị xã Kinh Môn.
Bắt giữ cùng tang vật là
Viên ma túy loại MDMA.
Gói ma túy dạng ketamin.
Và nhiều dụng cụ.
phục vụ cho việc mua bán trái phép chất ma túy.
Bước đầu Ninh khai nhận.
Số tăng vật thu giữ được là ma túy.
Được mua ở thành phố Chí Linh.
về để bán kiếm lời.
Được biết, đây là vụ mua bán trái phép chất ma túy.
Số lượng lớn nhất được công an thị xã Kinh Môn bắt giữ.
Từ đầu năm 2000.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4.
Đến thời điểm này.
Một số địa phương như Nghệ An, Hà Tĩnh.
Vẫn còn bị ngập trong nước lũ.
Khiến cho cuộc sống của người dân gặp nhiều khó khăn.
Cùng với chính quyền, lực lượng chức năng khác.
Công an hai tỉnh.
Đã và đang khẩn trương triển khai nhiều hoạt động.
Thiết thực nhằm giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.
Trung tâm thị trấn Mường Xén.
Huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Tan hoang sau trận lũ quét.
Đặt chân tới đây, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Đã nhanh chóng triển khai công tác khắc phục hậu quả.
Tại các cơ quan, đơn vị, trường học.
Với những lớp bùn đất dày như thế này.
Đã gây nhiều khó khăn cho công tác thu dọn.
Nhưng bằng tinh thần, trách nhiệm.
Lực lượng công an Nghệ An.
Đã phối hợp tích cực với quân đội, cấp ủy.
Chính quyền và nhân dân.
Cùng chung tay khắc phục hậu quả cơn lũ quét. Có thể nói là có những chỗ là đất đai là lấp cả cao dày 1 mét, cho nên là cán bộ chiến sĩ là huy động tất cả những cái phương tiện rồi dụng cụ hiện có và quán triệt tinh thần anh em với tinh thần cao nhất, tích cực nhất, khẩn trương nhất và đảm bảo cái tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ. Và dự kiến thì trong cái thời gian khoảng từ 5 đến 7 ngày thì mới khắc phục hết được cả cái khu vực.
Mà cơn lũ đã đi qua. Mưa lớn những ngày qua.
Cũng đã khiến huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Phát huy tinh thần.
Vì nhân dân phục vụ.
Với phương châm nước rút đến đâu.
Khắc phục tới đó.
Công an huyện Hương Sơn đã huy động toàn lực lượng.
Cùng với bà con nhân dân.
Sớm khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra. Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4.
Thì trên địa bàn các xã thì đã bị ngập cục bộ.
Trước cái tình hình mưa lũ đó thì.
Lãnh đạo công an huyện đã tập trung.
Chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Công an các xã thị trấn.
Ứng trực 100% quân số.
Và triển khai các biện pháp.
Phòng chống lụt bão.
Đặc biệt là đảm bảo an toàn cho người dân.
Lãnh đạo công an huyện đã chỉ đạo các lực lượng.
Giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Đặc biệt là để phối hợp với các cơ quan.
Đơn vị trường học.
Là thu dọn bùn đất.
Rồi là khắc phục hậu quả.
Nước lũ vẫn chưa rút hẳn.
Mưa lớn vẫn đang tiếp diễn.
Hiện nhiều vùng trên địa bàn Nghệ An, Hà Tĩnh.
Vẫn còn trong tình trạng ngập sâu và cô lập.
Những chiến sĩ công an đã và đang.
Tập trung mọi nguồn lực để khắc phục hậu quả.
Mưa lũ, góp phần giúp người dân.
Sớm ổn định cuộc sống.
Thông tin về tình hình dịch bệnh.
Ngày hôm nay mùng 4 tháng 10.
Theo bản tin Bộ Y tế.
Việt Nam ghi nhận một.
Ca mắc mới covid mười chín.
Tăng hơn 200 ca so với ngày hôm qua.
Trong khi đó có 2 ca tử vong.
Tại Bến Tre và Hà Nội.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày.
Là 805 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi.
Lên là 10.593.986 ca.
Và trong ngày ba tháng mười.
Có 18.113 liều vaccine.
Phòng covid mười chín đã được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine.
Đã được tiêm là.
Thưa quý vị, khán giả.
Vào chiều ngày hôm qua.
Ngày ba tháng mười.
Bộ Y tế đã thông tin về ca mắc đậu mùa khỉ.
Đầu tiên tại Việt Nam.
Đó là nữ, 35 tuổi.
Thường trú tại tp hcm.
Khởi phát bệnh khi đang du lịch tại Dubai.
Trước đó thì kết quả xét nghiệm giải trình tự gen.
Khẳng định nữ bệnh nhân mắc đậu mùa khỉ.
Chủng monkeypox virus.
Thuộc Glass LLB.
Và bên cạnh tình trạng của bệnh nhân đầu tiên.
Người dân đang quan tâm đến sức khỏe.
Của những người tiếp xúc với ca bệnh này.
Những thông tin cụ thể từ phía Bộ Y tế.
Sẽ có trong nội dung phóng sự ngay sau đây.
Bệnh nhân nữ 35 tuổi.
Thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khởi phát bệnh ngày 18 tháng 9.
Khi đang du lịch tại Dubai.
Với triệu chứng sốt kèm mệt mỏi, ớn lạnh, đau cơ.
Đau đầu và ho.
Xuất hiện các nốt đỏ ngứa trên cánh tay, thân mình và mặt.
Khi về Việt Nam.
Ngày 23 tháng 9, bệnh nhân có đi khám.
Tại bệnh viện Từ Dũ.
Ngày 25 tháng 9, bệnh nhân có kết quả ban đầu dương tính.
Với bệnh đậu mùa khỉ.
và được chuyển sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Để tiếp tục cách ly điều trị.
Và lấy mẫu giải trình tự gen.
Đối với cái trường hợp này.
Khi về tới Việt Nam.
Là đã tới ngay các cơ sở khám chữa bệnh.
Để triển khai trong vòng sớm.
Các cái trường hợp mà có tiếp xúc.
Kể cả đối với những người trong gia đình.
Cũng như cán bộ y tế.
Đã được ngay từ đầu.
Đã có được cái sự theo dõi.
Để không có các cái.
Biểu hiện khác.
Và đến nay là đã hơn 10 ngày.
Đối với những người này.
Không có các cái biểu hiện mắc.
Theo giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân.
Các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân này.
Ngay từ đầu đã được giao các viện.
Sở Y tế tp hcm.
Khoanh vùng xử lý.
Nguồn lây từ nước ngoài.
Là bệnh nhân cũng đã được cách ly điều trị.
Vì vậy, rất khó có khả năng trường hợp này.
Lây lan ra cộng đồng tại Việt Nam.
Bộ Y tế cũng đã gửi văn bản.
Cho Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Để huy động.
Các nguồn lực.
Để rà soát, đánh giá.
Và phải nói rằng là.
Trong các cái nghiệp vụ để chúng ta điều tra.
Nó làm thế nào đấy nó ổn định tâm lý.
Của những cái người khai thác.
Vì đối với trên thế giới.
Những cái người mà bệnh đậu mùa khỉ.
Thì phải có cái cách tiếp cận.
Đầy đủ hơn dịch.
Theo các bác sĩ, hiện các bệnh viện.
Đầu ngành về truyền nhiễm đã sẵn sàng.
Cho việc triển khai sàng lọc phân luồng cách ly.
Điều trị cho bệnh nhân.
Tuy nhiên, các cơ sở khám chữa bệnh ban đầu.
Như trung tâm y tế, trạm y tế, phòng khám.
Cần tăng cường truyền thông cho người dân.
Về bệnh đậu mùa khỉ. Để phòng chống đậu mùa khỉ lây từ người sang người thì chúng ta cần phải hạn chế tiếp xúc với những cái trường hợp mà đã nghi ngờ hoặc là được khẳng định là ca bệnh đậu mùa khỉ, hạn chế tiếp xúc với những cái vật dụng đấy xung quanh người bị nhiễm đậu mùa khỉ để tránh tiếp xúc phải virus.
Bệnh đậu mùa khỉ thì cũng còn có đường lây là qua các giọt bắn của đường hô hấp. Vì thế mà việc mà đeo khẩu trang thường xuyên cũng như là thường xuyên sát khuẩn tay sạch sẽ cũng là một trong những cái yếu tố giúp phòng bệnh đậu mùa khỉ. Bệnh đậu mùa khỉ hiện nay đã ghi nhận.
Ở 106 nước, ngoài vùng lưu hành.
Bệnh là châu Phi với tần suất.
Mắc cao, địa bàn rộng, việc giao lưu.
Đi lại không hạn chế thì nguy cơ có nhiều.
Ca bệnh tại Việt Nam là hiện hữu.
Mỗi người dân khi có biểu hiện nghi ngờ.
Thì đến ngay các cơ sở y tế khai báo sớm.
Để bản thân được phát hiện bệnh và được.
Tư vấn điều trị sớm, đồng thời tránh lây nhiễm chéo cho.
Liên quan đến tình hình sức khỏe đến nữ bệnh nhân mắc đậu mùa khỉ đi từ Dubai về, vào chiều ngày hôm nay mùng 4 tháng 10, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh thông tin hiện nữ bệnh nhân đã hết sốt, các bóng nước ở mặt tay chân đã khô mài, chắc vẩy và lên da non. Các bóng nước ở họng cũng đã lành và hết đau. Bệnh nhân ăn uống tốt, lên cân, tinh thần lạc quan.
Quy trình cách ly và xử lý vật dụng cá nhân.
Tránh lây bệnh cho cộng đồng.
Và các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Khi về Việt Nam chưa xuất hiện.
Triệu chứng nghi ngờ.